Trong 3 ngày tới, do ảnh hưởng từ gió đông của áp cao cận nhiệt đới nên khu vực Nam Đồng Bằng và các tỉnh ven biển Bắc Bộ.
Có thể xuất hiện mưa rào vào đêm và sáng, còn khu vực khác tiếp tục ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Sau đó mưa rông có xu hướng tạm giảm và tiếp tục có khả năng lặp lại từ chiều tối đêm ngày 13 sáng ngày 14.
Nhiệt độ ban trưa ở Đông Bắc Bộ phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Phía Tây Bắc Bộ phổ biến không mưa trong thời gian tới, ngày nắng với nhiệt độ đạt khá cao.
Ban trưa 32 ba mươi năm độ.
Riêng phía Tây Bắc Bộ, nắng nóng có thể xuất hiện cục bộ ở một số tỉnh thuộc Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên, Sơn La.
Với nhiệt độ ban trưa sấp xỉ ngưỡng 35 36 độ.
Trong 2 ngày tới, tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, với lượng mưa từ 20 đến 40 mm trong 24 h, có nơi trên 70 mm trong 24 h.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố, lốc, gió.
Giật mạnh và khả năng lũ quét, sạt lở đất đá có thể xảy ra.
Sau đó từ khoảng ngày 14 thì mưa có xu hướng giảm dần, nhiệt độ sẽ không cao, buổi trưa đạt mức là 29 đến 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong ngày mai và ngày kia có mưa, mưa vừa và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ 30 đến 50 mm trong 24 giờ, có nơi trên 80 mm trong 24 giờ, sau giảm dần.
Nhiệt độ trên khu vực không quá 33 độ.

cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ ba mươi năm mươi mm trong hai mươi bốn h có nơi trên tám mươi mm trong hai mươi bốn h sau giảm dần
cục bộ có mưa to đến rất to với lượng mưa từ ba mươi năm mươi mm trong hai mươi bốn h sau giảm dần